Cạnh đó, lực lượng điều tra viên cũng tiến hành giả soát các đối tượng nghi vấn. Những người làm việc trong khách sạn. Đối tượng đầu tiên được cơ quan chức năng triệu tập lấy lời khai là Đặng Văn Cửu, người được nhờ đi đón cháu Dũng.
Tại khách sạn Tân Yến, người liên quan nhiều nhất đến vụ việc là Đặng Văn Cửu.
Cẩu tỏ ra rất bình tĩnh và khai báo một cách rất trơn tru và thành khẩn.
Cẩu khai sau khi nhận được tin nhắn của chị Tâm nhờ đi đón cho Dũng, Cẩu tới trường tiểu học Ngô Mây đứng chờ một lúc nhưng không gặp cháu.
Nghĩ rằng bố mẹ cháu đã đón nên Cầu đi mua sim điện thoại và ghé qua nhà bạn là Trần Đỗ Việt để chơi.
Đến khi về khách sạn mới biết là cháu Dũng chưa về.
Ngay lúc đó Cẩu và anh Cường đến cơ quan công an trình báo.
Trong lúc đang bộn bề với những hoài nghi, cơ quan chức năng nhận được tin báo của anh Cường.
Có một số điện thoại lạ nhắn tin với nội dung.

Ngay lập tức, tổ trinh sát tiến hành điều tra truy tìm số điện thoại đối tượng đã nhắn tin cho anh Cường.
Giả thiết được đưa ra lúc này là khả năng cháu bé bị bắt cóc tống tiền và nhiệm vụ quan trọng là khẩn trương truy tìm đối tượng và giải thoát cháu Dũng.
Các điều tra viên tập trung ra soát tất cả các mối quan hệ của gia đình anh Cường.
Bản thân anh Cường là giảng viên đại học.
Vợ anh cũng chỉ buôn bán lặt vặt.
Chủ yếu là trông coi công việc kinh doanh khách sạn của gia đình.
Tìm hiểu hàng xóm xung quanh không có mâu thuẫn hay va chạm gì.
Hơn nữa gia đình anh Cường cũng không phải quá giàu có để bọn bắt cóc có thể nhìn vào tài sản để tống tiền gia đình anh.
Vậy thì tại sao kẻ bắt cóc lại nhằm vào cháu Dũng, con trai anh Cường?
Cơ quan chức năng đã rất vất vả.
Khi phải giả soát hàng loạt đối tượng nghi vấn, bất kể một trường hợp nào có liên quan đến vụ việc.
Đều được mời lên cơ quan điều tra.
Nhưng dường như càng ngày việc truy tìm manh mối càng rơi vào ngõ cụt. Chúng tôi đã khẩn trương tập trung các biện pháp. Thứ nhất là tập trung lực lượng để nghiên cứu, nắm tình hình. Cái thứ hai là sử dụng các cái biện pháp.
Chính vì vậy, nhiều mũi điều tra không kể ngày đêm tỏa đi nhiều hướng.
Một tổ trinh sát tìm hiểu xác định nhân thân.
Hoàn cảnh của những đối tượng liên quan.
Một mũi truy tìm số điện thoại lạ nhắn tin cho anh Cường.
Các anh chia ra làm nhiều nhóm nhỏ.
Dò la tin tức tại bến xe khách.
Ga Diêu Trì.
Các nhà nghỉ, khách sạn.
Nhằm tìm đối tượng mang theo cháu Dũng ra tỉnh ngoài.
Bàn xung quanh thành phố cũng được các trinh sát viên phối hợp với cơ quan công an địa phương tiến hành rà soát cẩn thận những đối tượng.
Và cháu Dũng vẫn như bóng chim tăm cá.

Đã tiến hành nhiều cuộc họp, đưa ra nhiều nhận định, nhiều đối tượng tình nghi.
Và cuối cùng, các anh đã đưa ra nhận định khả năng cao nhất vẫn tập trung vào nghi can Đặng Văn Cầu.
Từ nhận định này, các điều tra viên đã tập trung khai thác và xác định thân nhân của Đặng Văn Cầu.
Những điều tra viên nhiều kinh nghiệm đã trực tiếp lấy lời khai của Cửu.
Và những tình tiết quan trọng đã dần được hé mở.
Sau nhiều lần tra hỏi về việc đón cháu Dũng.
Dù rất bình tĩnh và thành khẩn.
Nhưng trong những lần xét hỏi, đã xuất hiện những nghi vấn bởi lời khai của Cửu không đồng nhất.
Lúc thì Cửu khai là đi đón cháu Dũng nhưng không gặp.
Sau đó thì đi mua sim điện thoại, rồi đi về khách sạn Tân Yến.
Khi thì Cửu khai là không gặp Châu Dũng ở trường nên Cửu đến nhà bạn chơi một lúc rồi về.
Đồng thời một tổ trinh sát đã đến trường đại học Quy Nhơn.
Gặp gỡ bạn bè từng học và chơi với Đặng Văn Cử.
Thì được biết Cửu đang là sinh viên năm thứ tư của khoa tài.
Chính kế toán.
Dù vậy Cửu cũng không chịu khó học hành.
Thích ăn chơi đua đòi cờ bạc.
Và thường xuyên nợ các môn học.
Một sinh viên đại học như vậy.
Liệu có khả năng bắt cháu bé hòng tống tiền?
Để đạt được mục đích nào đó của mình hay không.
Và nếu đúng như vậy.
Thì tại sao hắn không chọn một thời điểm nào khác?
Mà lại chọn con của ông chủ mình.
Và cũng là người đã giúp đỡ mình.
Nhận thấy có nhiều sự bất minh trong lời khai.
Và sự ham chơi đua đòi của Cửu.
Ban chuyên án đã vạch ra những tình huống song song.
Một tổ trinh sát đã tìm được người bạn.
Mà Cầu khai là có ghé qua nhà chơi.
Trong chiều ngày hôm đó.
Người này tên là Nguyễn Hữu Việt.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Trú tại số 10 đường Nguyễn Văn Trỗi.
Thành phố Quy Nhơn.
việt có khẳng định vào chiều ngày mười một tháng mười một
Cửu có ghé qua nhà Việt chơi.
Và mượn điện thoại của Việt.
Nhắn tin và gọi điện cho ai đó.
Lúc này các điều tra viên đã bằng.
Những biện pháp nghiệp vụ.
Vừa cương quyết đấu tranh.
Vừa động viên đối tượng sớm nhận tội.
Để nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Sau 2 ngày một đêm đấu tranh.
Tên Cẩu đã khai nhận những hành vi mờ ám của mình.
Hắn khai rằng.
vào chiều ngày mười một tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Hắn đến trường tiểu học Ngô Mây.
Đón cháu Dũng.
Trên đường về hắn đã đưa Dũng.
Vào khu du lịch Gành Ráng để chơi.
Trong lúc đi mua bánh mì thì bị lạc mất cho Dũng.
Cơ quan công an yêu cầu.
Cẩu dẫn ra hiện trường.
Nơi chó Dũng bị lạc.
Tại đây Cửu tỏ ra vô cùng lúng túng.
Hắn chỉ lung tung mấy địa điểm.
Nơi cháu Dũng bị lạc.
Thậm chí còn không nhớ đã dặn cháu Dũng đứng ở đâu.
Cuối cùng hắn chỉ nơi cho Dũng đứng chờ.
Là hòn đá trông.
Qua xem xét tại hiện trường.
Các trinh sát viên đưa ra nhận định.
Cháu Dũng cũng không thể đứng chơi tại đây.
Vì hòn đá trông là nơi vắng người qua lại.
Và cũng rất treo leo hiểm trở.
Nhận thấy có nhiều bất minh.
Trong lời khai của Cửu.
Các điều tra viên tiếp tục đấu tranh.
Khai thác đối tượng.
Sau nhiều lần quanh co chối tội.
Cuối cùng Đặng Văn Cầu đã cúi đầu nhận tội.
Trong suốt một quá trình điều tra.
Cơ quan chức năng và gia đình cháu bé.
Vẫn hy vọng đối tượng chỉ bắt cóc cháu Dũng.
Và đang giấu cháu.
Ở một nơi nào đó.
Nhằm tống tiền để tiêu xài cá nhân.
Nhưng thật đau lòng.
Đối tượng Cửu khai nhận.
đã trực tượng
Tiếp cướp đi sinh mạng của cháu Dũng.
Một cách dã man.
Khi Cửu dẫn cơ quan chức năng tới hiện trường.
Các trinh sát viên phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Hình sự công an tỉnh Bình Định.
Cũng không thể ngờ.
Một sinh viên đại học.
Là có thể ra tay với một đứa trẻ như vậy.
Đặng Văn Kiểu đã có hành vi là.
Dùng đứa trẻ.
Bắt cóc đứa trẻ.
Để mà nhằm mục đích là.
Sau đó đứa trẻ là.
Chợ đi dâu đi trẻ.
và đứa trẻ

Đánh đứa trẻ.
Và tiến hành sau đó đứa trẻ chống lại.
Thì để nghiên cứu là có hành vi.
Dùng đá đập vào đầu.
Đứa bé.
Do đó mà.
Chúng tôi đã nhanh chóng kiểm tra.
Xác minh đối tượng.
Và nhanh chóng bắt đối tượng.
Trong thời gian ngắn nhất.
Là đối tượng là Đặng Văn Cửu á.
Thì đưa cháu Nguyễn Việt Dũng.
Vào cái nơi này.
Và bảo với cháu rằng là.
Ở ngoài kia có cảnh đẹp lắm.
Thì cháu mới đứng nhìn thẳng ra kia.
Thì đối tượng đứng sau lưng.
Dùng tay là ôm cháu vật cho xuống cái tảng đá này.
Và sau đó là.
Mới dùng hai cái dây chun á.
Là cột hai tay và hai chân của cháu.
Thì cháu nằm đây.
Thì mới giãy giụa với nhau.
Thì cháu có nói một câu là.
Cháu về cháu mách bố.
Chú là bắt cháu, trói cháu.
Thì đối tượng Cửu mới dùng tay của mình.
Đẩy cháu Dũng ra xuống.
Ở dưới cái vực này.
Đá đánh vào vùng đầu, vùng mặt của cháu.
Làm cho cháu Dũng là bị chết.
Tại cơ quan công an.
Đặng Văn Cửu đã khai nhận toàn bộ động cơ.
Quá trình phạm tội.
Là sinh viên sống xa nhà.
Kiểu được anh Cường nhận vào làm tại khách sạn Tân Yến.
Với công việc là bảo vệ khách sạn.
Và sửa chữa lằn vặt.
Thấy Cửu không có nơi ăn ở.
Lại là sinh viên mà nơi mình đang giảng dạy.
Anh Cường tạo điều kiện cho Cường.
Đến ở ngay tại khách sạn.
Và cũng là để thuận lợi hơn trong công việc.
Trong quá trình làm việc.
Biết Cửu có ham mê cờ bạc.
Và cá độ bóng đá.
Anh Cường thường xuyên nhắc nhở la mắng.
Và giữ lại tiền lương của Cửu không trả.
Từ những lần bị la mắng trước mặt bạn bè.
Đòi tiền lương.
Mà anh Cường không trả.
Cửu đem lòng ấm ức đợi cơ hội để trả thù.
Cho đến buổi chiều định mệnh ấy.
Trên đường đi đón cháu Dũng.
Trong lòng ấm ức nghĩ đến câu ngu như bò.
Mà anh Cường hay mắng Cửu.
Cậu đã nghĩ đến cách trả thù cho bỏ tức.
Hắn bèn chở Dũng.
Theo đường Nguyễn Thái Học.
Đến ngã năm đường Tây Sơn.
Vào khu du lịch Gành Ráng.
Men theo đường bê tông nội bộ.
Hắn chở cháu vào khu bãi tắm Tiên Sa.
Nơi đây là khu vực vắng người.
Địa hình treo leo hiểm trở.
Một bên là núi đá với rừng phi lao rậm rạp.
Một bên là vực sâu.
Với những hòn đá nhấp nhô.
Xa xa bãi tắm vắng vẻ.
Gần như không có người qua lại.
Cửu dừng xe bên trái đường.
Một mình đi theo đường.
Mòn đến tảng đá cách đường mòn khoảng 15 mét.
Cửu dụ Dũng đi ra tảng đá.
Khi vào đến nơi.
Nhìn quanh không thấy gì.
Tên Cửu nhanh chóng đe Dũng xuống tảng đá.
Dùng dây thun trói tay chân Dũng lại.
Cửu vừa sợ bị phát hiện.
Vừa nghĩ đến những ấm ức.
Với cha cháu bé bấy lâu nay.
Hắn quyết định giết bằng được Dũng.
Khi dừng tay lại.
Xác định cháu Dũng đã chết.
Hắn kéo xác nạn nhân vào một bụi cây.
Và lấy lá phủ lên người Dũng che lại.
Rồi hắn quay trở lại hiện trường.
Thu dọn những vật chứng có liên quan.
Rồi lấy chiếc cặp sách của cháu Dũng.
Vứt xuống vực.
Sau khi tính toán phương án che giấu tội ác.
Tên Cửu bình tĩnh đi về khách sạn Tân Yến.
Và nói với gia đình anh Cường.
Là không gặp cháu Dũng.
Khi hung thủ dẫn cơ quan điều tra ra hiện trường.
Không ai có thể cầm lòng được.
Trước cảnh tượng đau thương của cháu.
Qua công tác khám nghiệm.
Tại hiện trường.
Tổ chức giám định pháp y tỉnh Bình Định.
Đã xác nhận nạn nhân tử vong.
Do chấn thương sọ não.
Vỡ lún xương sọ.
Vùng chẩm và vùng trán phải.
Chấn thương hàm mặt.
Vỡ xương ngoài hốc mắt phải.
Vật chứng thu được từ vụ án bao gồm.
Hai đoạn dây thun màu đen dài khoảng một.
Một áo khoác màu đen.
Một áo sơ mi màu trắng.
Một quần tây màu xanh.
Một hòn đá kích thước 20 x 30 cm.
Một đôi dép nhựa có quai hậu.
Trên quai có ghi một chữ.
Đồng hồ đeo tay bằng nhựa.
Một dây nịt bằng da.
Màu đen bị xước phần khóa mặt kim loại.
Kẻ gây ra tội ác.
Ắt phải bị pháp luật trừng trị.
Cho dù kẻ đó có gian manh.
Xảo quyệt tới đâu.
Cũng không thể thoát tội.
ngày mười năm tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự số 64.
Quyết định khởi tố bị can số 157.
Đối với Đặng Văn Cầu.
Với tội danh giết người.